Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Hoàng My, sinh năm 2001, trú huyện Tịnh Biên để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 14 tháng 8, My ngồi nhậu tại quán cây xanh cùng Lê Ngọc Hữu và Dương Văn Tèo cùng chú địa phương thì giữa Tèo và My xảy ra cự cãi.
Sẵn trong người có hơi men, My đã dùng dao đâm trúng vùng bụng của Tèo, khiến nạn nhân tử vong trước khi đến bệnh viện.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại